Ngược dòng lịch sử, sự ra đời của quốc kỳ Việt Nam ít được nhiều người biết đến.
Ai là người đã sáng tạo, đã nghĩ ra biểu tượng quốc kỳ thiêng liêng đó?
Ông là Nguyễn Hữu Tiến, một người chiến sĩ cộng sản kiên trung, một người con ưu tú của quê hương Hà Nam.
Trong căn nhà nhỏ ở xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, Hà Nam, đang lưu giữ những kỷ vật về người cộng sản cách mạng Nguyễn Hữu Tiến, tác giả của hình ảnh lá cờ đỏ ngôi sao vàng năm cánh.
Tiếp chúng tôi trong căn nhà ấy, người con gái duy nhất của liệt sĩ Nguyễn Hữu Tiến không khỏi xúc động và tự hào khi nghĩ về người cha kính yêu của mình. Tôi cũng mừng rỡ. Chỗ này cũng ông Tiến viết.
Là trường ông Tiến hay đường ông Tiến. Tôi mừng, tôi cũng rất mừng có danh có tiếng.
Là người đã từng bị tù đầy ở Côn Đảo, rồi hai lần vượt ngục, con đường hoạt động cách mạng của nhà cách mạng Nguyễn Hữu Tiến tuy ngắn nhưng đã để lại những giá trị vô giá.
Tháng 7 năm 1940, tại cuộc họp xứ ủy Nam Kỳ, ông đã được giao vẽ mẫu một lá cờ cách mạng để dùng cho cuộc khởi nghĩa sắp tới.
Hình ảnh lá cờ đỏ sao vàng năm cánh lần đầu tiên được in trên trang nhật báo Tiến Lên cùng với một bài thơ do chính ông sáng tác.
Và ngay trong khởi nghĩa Nam Kỳ ngày 23 tháng 11 năm 1940, hình ảnh lá cờ đỏ năm cánh sao vàng đã tung bay.
Hỡi những ai máu đỏ da vàng, hãy chiến đấu dưới cờ thiêng Tổ quốc, nên cờ thắm máu đào vì nước, sao vàng tươi da của giống nòi.
Đứng lên mau, hồn nước gọi ta rồi.
Hỡi sĩ, nông, công, thương binh, đoàn kết lại như sao vàng năm cánh. Cái mô tả của Nguyễn Hữu Tiến ấy là có thể nói nó thể hiện rất là rõ cái ý nghĩa của cái việc thiết kế cái lá cờ này. Vâng ạ. Cái nền đỏ đấy là tượng trưng cho cách mạng, cái màu vàng ấy là tượng trưng.
Cho dân tộc Việt Nam ta. Và năm cánh sao đấy là tượng trưng cho năm cái tầng lớp là sĩ, là nông, là công, là thương, là binh.
Cái ý tưởng này đấy, có thể nói đây là cái kết tinh.
Tôi cho rằng là một cái nghiên cứu rất là kỹ, rất là sâu, rất là phù hợp.
Có thể nói là nó giống như là cái kết tinh cái hồn sông núi.
Nó là cái biểu tượng của cái chủ nghĩa yêu nước Việt Nam.
Một cái truyền thống Việt Nam.
Tháng 5 năm 1941, tại Hội nghị Trung ương 8 đã quyết định lấy cờ đỏ sao vàng năm cánh làm quốc kỳ.
Và trong suốt chiều dài lịch sử cách mạng Việt Nam hơn 70 năm qua, hình ảnh lá cờ Tổ quốc tung bay trong niềm vui chiến thắng đã làm nên những dấu mốc son vĩ đại của nhân dân ta.
Trân trọng và biết ơn người đã thắp sáng hình ảnh đó, người cách mạng Nguyễn Hữu Tiến đã để lại cho dân tộc hôm nay và mãi mãi hình mẫu lá cờ đỏ sao vàng, lá cờ Tổ quốc Việt Nam.